Trái ngược với những lo lắng của người dân Bình Phước về những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Thì hiện tại những nông dân nuôi trồng thủy sản và trồng lúa ở vùng rốn lũ trên cánh đồng Tháp 10.
Của tỉnh Long An đang đứng ngồi không yên khi mà lũ vẫn chưa về.
Các hộ dân nuôi cá lóc, cá bông lau đang phải bán cá non vì không đủ tiền mua thức ăn cho cá.
Người trồng lúa thì chưa thể cày sới đất để ngâm lũ lấy phù sa và vệ sinh đồng ruộng.
Thời điểm này năm ngoái, nước lũ đã ngập trắng cánh đồng Tháp Mười.
Các loài thủy sản từ sông lên đồng sinh sản rất nhiều và đây là nguồn thức ăn cho cá lóc, cá bông lau nuôi trong ao đầm.
Còn năm nay, lũ chưa về, bà con phải mua cá biển làm mồi cho cá nuôi với giá 12.000 đồng một kg, cao gấp 3 lần năm ngoái.
Mức giá cá mồi sẽ đẩy giá thành sản xuất cá nuôi tăng cao, khó có lãi.
2019, nước lũ nó về nó trễ quá trễ.
Đến ngày hôm nay lũ vẫn là chưa về.
So lại với nuôi cá, anh em của chúng tôi là nó rất.
Là gặp nhiều khó khăn.
Lũ không về, nước cá đồng nó không có.
Thành thử ra cho ăn cá biển thì cái giá nó quá cao.
Cho nên anh em tôi tính đi tính lại năm nay chắc không có lợi nhuận.
Không chỉ người nuôi thủy sản mong lũ mà nông dân trồng lúa trên vùng rốn lũ của hạ lưu châu thổ này.
Cũng mong nước lũ từng ngày để ruộng nhận phù sa, nước lũ cuốn trôi sâu dày, chuột.
Bây giờ quý vị thấy rõ ràng đó.
Nước năm nay thì theo hàng năm là lúc này là bà con người ta cày xới ngâm lũ hết rồi.
Nhưng bây giờ khô rang, không có nước.
Thì quý vị thấy là nhìn trên bờ đó cỏ rác gì nó lên kêu mà u sù.
Nếu mà năm nay mà không có nước mà xả lũ á, nó không có đem phù sa thì năm tới làm ruộng.
Thất và sâu bệnh nó nhiều.
Rồi chuột bọ nó cái nhiều thêm nữa.
Các nhà khoa học của Viện Nghiên cứu Biến đổi Khí hậu, Trường Đại học Cần Thơ cảnh báo.
Nếu như năm 2019, đồng bằng sông Cửu Long không có lũ, sẽ có nhiều hệ lụy xảy ra như hạn hán.
Xâm nhập mặn, sâu bệnh và chắc chắn không có phù sa bồi đắp cho ruộng đồng.
Thêm vào đó, mùa khô 2019-2020 sẽ thiếu nước trầm trọng, xâm nhập mặn sẽ sâu vào đất liền.
không thua kém mùa khô hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu